Việc sơ cấp cứu, vận chuyển người bệnh lên tuyến trên cấp cứu, nội dung họp hội đồng chuyên môn của sở đánh giá nguyên nhân của các trường hợp phản ứng nặng xảy ra sau tiêm chủng.
Báo cáo của Bệnh viện Đa khoa tỉnh Thanh Hóa cho biết, ngay sau khi tiếp nhận các trường hợp của sự cố tiêm chủng trên, bệnh viện đã nhanh chóng triển khai các biện pháp xử lý cấp cứu.
Hiện 11 bệnh nhân đang điều trị tại bệnh viện đã tương đối ổn định sức khỏe, không phải thở oxy, không phải dùng thuốc vận mạch, hết các triệu chứng liên quan đến sốc phản vệ, đã vận động trở lại được, các xét nghiệm trong trạng thái bình thường, có thể xuất viện trong vài ngày tới. Tại buổi làm

Nguyễn Trường Sơn cũng đánh giá cao sự chủ động, nỗ lực của địa phương trong công tác tiêm chủng. Tuy nhiên, theo Thứ trưởng, trong công tác tiêm chủng, đặc biệt là tiêm vaccine phòng COVID-19, đến nay chưa gặp sự cố đáng tiếc như Thanh Hóa. Do đó, cần tiếp tục làm rõ nguyên nhân để rút kinh nghiệm, làm tốt hơn trong công tác tiêm chủng.
Thứ trưởng Bộ Y tế cũng đồng tình với tỉnh về việc tỉnh tạm dừng tiêm lô vaccine liên quan đến sự cố tiêm chủng và lấy mẫu gửi ra Viện Kiểm định vaccine và sinh phẩm y tế để kiểm định.
Theo Thứ trưởng Nguyễn Trường Sơn, trong thời gian qua, Bộ Y tế đã tổ chức liên tục các đợt tập huấn về chuyên môn tiêm chủng cho các địa phương. Do đó, đề nghị lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tỉnh Thanh Hóa tiếp tục quán triệt ngành y tế tỉnh đẩy mạnh tiêm chủng, trong đó đảm bảo tuân thủ quy trình, hướng dẫn chuyên môn do Bộ Y tế đã tập huấn.
Trong trường hợp tỉnh cần hỗ trợ thêm chuyên gia để vào tập huấn trực tiếp về công tác tiêm chủng thì báo cáo Bộ Y tế để Bộ Y tế cử nhân lực hỗ trợ.
Đồng thời, Thứ trưởng cũng yêu cầu Cục Quản lý Khám chữa bệnh cùng các bệnh viện của Bộ lên kế hoạch cử đội chuyên gia vào hỗ trợ Thanh Hóa trong công tác tiêm chủng.
Đối với Bệnh viện Đa khoa tỉnh Thanh Hóa, Bệnh viện Đa khoa huyện Nông Cống đang điều trị, theo dõi sức khỏe cho người dân sau sự cố tiêm chủng này.
Thứ trưởng Nguyễn Trường Sơn đề nghị các cơ sở y tế này cần tiếp tục điều trị tốt nhất, theo dõi sát sao sức khỏe của người bệnh.
Hiện Thanh Hóa tiêm được gần 70% mũi 1, đề nghị tỉnh tiếp tục triển khai các giải pháp đẩy nhanh tiêm chủng để đạt tiến độ tiêm.
Đồng thời, các cơ sở tiêm chủng cũng phải đảm bảo an toàn trong công tác tiêm chủng, nâng cao năng lực sơ cấp cứu người bệnh.
Khi có một trường hợp nào phản ứng sau tiêm, sử dụng thuốc đều phải được xử lý theo đúng quy trình, Thứ trưởng Nguyễn Trường Sơn nhấn mạnh.
Chiều cùng ngày, Thứ trưởng Nguyễn Trường Sơn cùng đoàn công tác của Bộ Y tế đã đến Bệnh viện Đa khoa tỉnh Thanh Hóa thăm hỏi, động viên và chia sẻ với các trường hợp đang nằm điều trị, theo dõi sức khỏe sau sự cố bất lợi tiêm chủng.
Thành phố Hồ Chí Minh xin thí điểm đón khách quốc tế, không cần cách ly từ tháng 12.
Ủy ban nhân dân tp Hcm trình Thủ tướng kế hoạch thí điểm đón khách du lịch quốc tế sử dụng hộ chiếu vaccine từ tháng 12. Đáng chú ý, không yêu cầu khách du lịch cách ly tập trung.
Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa có văn bản trình Thủ tướng và Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch kế hoạch thí điểm đón khách du lịch quốc tế đến thành phố Hồ Chí Minh.
Theo đó, thành phố Hồ Chí Minh muốn thí điểm đón khách du lịch quốc tế bắt đầu từ tháng 12 năm 2021, mở rộng dần phạm vi trong năm 2022, không yêu cầu cách ly sau nhập cảnh khi áp dụng cơ chế hộ chiếu vaccine.
Cụ thể, từ tháng 12 năm 2021, thành phố Hồ Chí Minh thí điểm cho phép các doanh nghiệp lữ hành quốc tế đủ điều kiện đón khách quốc tế.
Đến thành phố theo các chương trình du lịch trọn gói, thông qua các chuyến bay thuê chuyến và chuyến bay quốc tế thường lệ.
Từ tháng 1 năm 2022, thành phố Hồ Chí Minh đón khách quốc tế đến thành phố từ các chuyến bay thuê chuyến và chuyến bay quốc tế thường lệ.
Theo các chương trình du lịch trọn gói tại tp hcm hoặc kết hợp nhiều điểm đến giữa tp hcm và các địa phương đã được chấp thuận đón khách quốc tế.
Từ tháng 4 năm 2022, thành phố Hồ Chí Minh dự kiến sẽ mở lại hoàn toàn đối với thị trường du lịch quốc tế.
Khách du lịch quốc tế.
Phải đáp ứng đủ các điều kiện về tiêm vaccine ngừa COVID-19, có xét nghiệm âm tính, có bảo hiểm y tế và có nội dung điều trị COVID-19 với mức trách nhiệm tối thiểu 50.000 USD.
Quy trình tổ chức đón và phục vụ khách quốc tế đến thành phố Hồ Chí Minh.
Thực hiện quy trình, thủ tục nhập xuất cảnh cho khách du lịch quốc tế tại cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất, cảng hành khách quốc tế, cảng Sài Gòn.
Quy trình vận chuyển khách, quy trình đón và phục vụ khách du lịch quốc tế tại cơ sở lưu trú, điểm tham quan, cơ sở du lịch theo quy định của pháp luật và hướng dẫn của các bộ ngành trung ương.
Theo tờ trình, thành phố Hồ Chí Minh nêu bối cảnh nhiều quốc gia Đông Nam Á mở cửa đón khách du lịch đem lại hiệu quả tích cực.
Bộ Ngoại giao đã tạm công nhận hộ chiếu vaccine của hàng chục quốc gia, các tỉnh như Khánh Hòa, Kiên Giang, Đà Nẵng, Quảng Ninh, Quảng Nam đã được chính phủ cho đón khách quốc tế sử dụng hộ chiếu vaccine.
Thành phố Hồ Chí Minh còn nhiều điều kiện cần thiết khác để đón khách du lịch quốc tế như tỷ lệ người dân đã được tiêm vaccine của Thành phố Hồ Chí Minh cao, hệ thống y tế sẵn sàng về nhân lực, vật lực, trang thiết bị, vật tư y tế và đã có kinh nghiệm xử lý các tình huống phát sinh trong phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Thành phố Hồ Chí Minh là trung tâm du lịch của cả nước, đón hơn 8,6 triệu khách quốc tế trong năm 2019, chiếm gần 50% lượng khách du lịch quốc tế đến Việt Nam.
Theo đó, thành phố Hồ Chí Minh chia ba giai đoạn để đón khách quốc tế trở lại.
Giai đoạn 1 là từ tháng 12 năm 2021, thí điểm đón khách quốc tế theo các chương trình du lịch trọn gói, khép kín thông qua các chuyến bay thuê chuyến và thương mại quốc tế, qua phương tiện du lịch đường thủy tại các khu vực, cơ sở dịch vụ du lịch được lựa chọn tại Thành phố Hồ Chí Minh.
Doanh nghiệp lữ hành được phép hoạt động phải đáp ứng đủ các điều kiện theo quy định.
Giai đoạn 2 từ tháng 1 năm 2022 mở rộng phạm vi đón.
Khách du lịch quốc tế, cho phép tất cả các doanh nghiệp lữ hành quốc tế đủ điều kiện theo quy định được phép phục vụ khách du lịch quốc tế đến thành phố Hồ Chí Minh thông qua các chuyến bay thuê chuyến và thương mại quốc tế thường lệ, thông qua các phương tiện du lịch đường thủy.
Trong giai đoạn này, khách có thể tham gia các chương trình du lịch kết hợp nhiều điểm đến sau khi đã hoàn thành chương trình du lịch tại tp hcm trong thời gian 7 ngày.
Trước mắt kết nối Kiên Giang, Khánh Hòa, Đà Nẵng, Quảng Nam, Quảng Ninh và có thể bổ sung một số địa phương khác nếu đáp ứng điều kiện và có.
Trước đó, tại hội nghị liên kết du lịch giữa thành phố Hồ Chí Minh và tỉnh Bến Tre trong điều kiện thích ứng an toàn với dịch COVID-19.
Một trong những giải pháp để kích hoạt hoạt động du lịch liên tuyến giữa Thành phố Hồ Chí Minh và Bến Tre được lãnh đạo Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đề xuất là kế hoạch thí điểm đón khách quốc tế trở lại khi tình hình dịch bệnh được kiểm soát.
Bà Phan Thị Thắng, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh cho biết, các đơn vị cần có sự chuẩn bị ngay từ bây giờ, lộ trình mở cửa đón khách quốc tế khi tình hình dịch bệnh trong nước được kiểm soát.
Hiện nay, Thủ tướng Chính phủ đã chấp thuận cho một số tỉnh thành mở cửa đón khách quốc tế để đảm bảo các tiêu chí thích ứng an toàn với dịch COVID-19.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch cũng vừa trình Thủ tướng Chính phủ hướng dẫn tạm thời thí điểm đón khách quốc tế đến Việt Nam.
Cụ thể, với du khách đăng ký tour trên 7 ngày, sau khi được xét nghiệm âm tính trong ngày thứ bảy, có thể kéo dài hành trình du lịch sang địa phương khác, được phép đón khách nhưng vẫn phải theo tour trọn gói khép kín.
Thành phố Hồ Chí Minh cũng đang có đề xuất xin triển khai sớm đón khách du lịch quốc tế sau khi kiểm soát tình hình dịch bệnh và người dân được tiêm vaccine đạt tỷ lệ cao, bà Phan Thị Thắng nói.
Giai đoạn 3 sẽ mở cửa lại hoàn toàn đối với thị trường khách du lịch quốc tế.
Thời điểm bắt đầu sẽ căn cứ tình hình dịch bệnh thực tế và trên cơ sở đánh giá kết quả đón khách du lịch quốc tế trong hai giai đoạn đầu.
Sở Du lịch Tp hcm đã xây dựng dự thảo đề án tổ chức đón khách du lịch quốc tế đến tp hcm sử dụng hộ chiếu vaccine cuối năm 2021 và năm 2022.
Sở Du lịch nhận định thành phố Hồ Chí Minh dù đang gặp nhiều khó khăn, song công tác phòng chống dịch ở thành phố đã đạt được một số kết quả tích cực, trong đó quan trọng nhất là tỷ lệ người dân được tiêm vaccine ngày càng cao.
Tính đến ngày 15 tháng 10 năm 2021.
Thành phố đã thực hiện tiêm tổng cộng được 12.539.422 liều vaccine phòng covid mười chín, trong đó đã tiêm được 7.108.111 mũi 1 và 5.431.311 mũi 2, đạt tỷ lệ mũi 1 là 98,6% và mũi 2 là 75,34%.